các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng số ca ở thành phố này trong 2 năm trước đó. SCMP đưa tin, theo số liệu được công bố ngày 16 tháng 4, số ca có triệu chứng ở Thượng Hải tăng lên 12,2%.
Với 23.513 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 1 tháng 3 đến nay lên khoảng 326.000.
Trong số các trường hợp mới, 13 ca được phân loại là nghiêm trọng, với người trẻ nhất là 33 tuổi.
Các trường hợp nghiêm trọng khác là những người từ 70 đến 93 tuổi chưa được tiêm phòng.
Chưa có trường hợp tử vong nào trong đợt bùng phát hiện tại.
Sự gia tăng liên tục của các bệnh ở Thượng Hải.
Đã làm ảnh hưởng đến hàng chục nghìn cơ sở kinh doanh và cuộc sống hàng ngày của 25 triệu người dân thành phố.
Là thành phố đóng góp lớn nhất vào tổng tài sản quốc nội hàng năm của cả nước.
Thượng Hải đang chứng minh thử thách lớn nhất đối với chính sách Zero Covid của Trung Quốc.
Bà Liu Min, Phó Giám đốc Ủy ban Thương mại thành phố Thượng Hải cho biết.
Các nền tảng thương mại điện tử đang khôi phục hoạt động và tăng khả năng giao hàng.
Theo bà Lưu, khoảng 779 kho hàng nhỏ gần các khu dân cư đã được mở cửa trở lại.
Chiếm khoảng 66%, cùng với đó khoảng 95,5% kho hàng lớn của thành phố cũng đã hoạt động trở lại.
Thượng Hải, tâm chấn của đợt bùng phát COVID-19 mới nhất của Trung Quốc.
Đã bị phong tỏa toàn thành phố vào ngày 5 tháng 4.
Đảo ngược kế hoạch trước đó về việc đóng cửa hai giai đoạn cho cả hai bên sông Hoàng Phố.
Số ca lây nhiễm mới hàng ngày đã tiếp tục tăng kể từ khi thành phố đóng cửa hoàn toàn.
Số ca nhiễm một ngày của Thượng Hải đạt mức cao nhất từ trước đến nay.
Gấp 12 lần trong 14 ngày qua, ở mức trên 20.000 ca.
Đợt phong tỏa dẫn đến tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng thực phẩm và các nguồn cung cấp thiết yếu khác.
Vì dịch vụ giao hàng bị ảnh hưởng nặng nề do doanh nghiệp đóng cửa.
Còn nhân viên giao hàng phải kiểm dịch.
Các quy tắc nghiêm ngặt phòng chống COVID-19 cũng cản trở việc giao hàng đến tận nhà người mua.
Bà Lưu cho biết, chính quyền đã nới lỏng một số quy định để cho phép nhân viên giao hàng trở lại làm việc.
Và lưu ý rằng 18.000 nhân viên giao hàng khoảng 1,8 triệu đơn hàng mỗi ngày.
Số ca nhiễm COVID-19 trong đợt bùng phát mới nhất ở Thượng Hải đã vượt qua tổng số ca ở thành phố này trong 2 năm trước đó.
Dịch COVID-19 tại Trung Quốc vẫn diễn biến vô cùng phức tạp.
Dù đã phong tỏa nghiêm ngặt nhưng thành phố vẫn ghi nhận số ca nhiễm tăng cao lên mức kỷ lục.
Đây cũng là một dấu hỏi với chính sách mà đất nước này đang áp dụng là liệu Zero Covid có thật sự hiệu quả hay không.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại